Khoảng 16 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay tại km 161 quốc lộ 18 đoạn qua phường Cửa Ông, Cẩm Phả, Quảng Ninh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, xe ô tô bán tải biển kiểm soát 14C20726 do Hà Quang Vương trú tại thành phố Cẩm Phả điều khiển hướng Mông Dương Cửa Ông.
Khi đến địa điểm trên, xe bán tải đâm vào hai xe máy chưa xác định số người trên các xe, làm tử vong tại chỗ ba người.
Sau đó xe bán tải này tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm vào xe bán tải khác đang đỗ ven đường.
Hiện lái xe gây tai nạn đã được đưa về công an phường Cửa Ông để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ngọc Minh sinh năm 1990, Lê Thị Mùi sinh năm 1979.
Đều là kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Tiền Châu và Phạm Văn Phấn sinh năm 1989 là lái xe dịch vụ về hành vi tham ô tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022.
Mùi và Minh đã lợi dụng sơ hở trong quản lý của công ty, cấu kết thông đồng với Phấn để thực hiện hành vi sửa sổ quỹ, chỉnh sửa phiếu thu tiền.
Để thực hiện 35 lần chiếm đoạt 422 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Tiền Châu.
Và hiện cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Với hành vi trộm cắp tài sản trên công trình cao tốc Bắc Nam, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ được đối tượng, thu giữ một lượng lớn tăng vật có liên quan.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Cao Siêu, sinh năm 2001. Siêu là đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của Siêu là lợi dụng sơ hở trong công tác bảo vệ tại công trình đang thi công rồi dùng kìm cộng lực cắt các tấm lưới B40 tại công trình.
Sau đó trở về nhà cất giấu.
Sở thu mua phế liệu trên địa bàn. Siêu đã cắt trộm 100 tấm lưới B40 làm hàng rào bảo vệ trên tuyến đường cao tốc Bắc Nam đoạn Nghi Sơn Diễn Châu, gây thiệt hại cho công trình khoảng 200 triệu đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 2000, trú tại thành phố Hà Nội đã bị công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Với thủ đoạn sử dụng nhiều tài khoản Facebook ảo để đăng các bài viết lên mạng xã hội Facebook.
Nhận làm các tài khoản ngân hàng số đẹp, số chọn với giá rẻ.
Khi các bị hại có nhu cầu mua, đối tượng Dũng đã yêu cầu chuyển tiền cọc, sau đó chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Khám xét chỗ ở của Dũng, cơ quan công an đã thu giữ hai điện thoại di động và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Tiếp tục với những tin khác.
Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2010-2014 đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Thay mặt Thủ tướng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký quyết định số 35 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Trịnh Văn Chiến, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Ông Trịnh Văn Chiến bị kỷ luật do đã có những hành vi vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 992 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, quyết định số 35 có hiệu lực kể từ ngày 11 tháng 1.
trước đó vào ngày hai tháng mười năm hai nghìn mười một
2023, tại Hội nghị Trung ương 8, Trung ương Đảng đã quyết định cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Ngày 29 tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trịnh Văn Chiến về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Của Việt Á. Với các bị cáo khác, bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế bị tuyên án 18 năm tù về tội nhận hối lộ. Cựu Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh bị tuyên án 3 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng bị tuyên án 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chủ tịch Việt Á Phan Quốc Việt bị tuyên 14 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và 15 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt trong vụ án này là 29 năm tù.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Việt Á Vũ Đình Hiệp phải nhận 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và 8 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt trong vụ án này là 15 năm tù.
Nguyễn Minh Tuấn, cựu vụ trưởng vụ trang thiết bị công trình Bộ Y tế.
Bị tuyên 8 năm tù về tội nhận hối lộ. Các bị cáo khác phải nhận từ 30 tháng tù treo đến 13 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình và Phòng 4 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cùng với Công an huyện Nho Quan đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Hoàng Hà trú tại thành phố Ninh Bình và Đinh Thị Thúy trú tại tỉnh Hà Nam.
Kiểm tra xe ô tô của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện 1,017 kg ma túy đá, 3,77 g ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà tiếp tục thu giữ 1.600 viên ma túy tổng hợp, 40 viên ma túy dạng kẹo, 300 g ma túy ketamin, 100 g heroin và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh, Hà khai mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài mang về bán cho người nghiện trên địa bàn tỉnh để kiếm lời.
Được biết cả hai đối tượng từng có.
Tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.